Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa phê duyệt nguồn vốn từ Quỹ bảo trì đường bộ năm 2000.
Để sửa chữa, bảo trì các công trình giao thông, bảo đảm an toàn, đúng tiến độ, góp phần đẩy lùi ùn tắc trên địa bàn.
Trong đó, Hà Nội sẽ xén mở rộng mặt đường, bảo đảm an toàn giao thông và chỉnh trang cây xanh, thảm cỏ.
Trên giải phân cách trên đường Tôn Thất Thuyết, cải tạo phố Trung Liệt và các nút giao thông nối với Đặng Tiến Đông, Thái Hà, Thái Thịnh.